Trên thế giới, tính tới sáng ngày 25 tháng 4 theo giờ Việt Nam, đại dịch COVID-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp tại một số nước.
Đáng chú ý là tại Mỹ, số ca tử vong vì dịch bệnh này đã vượt qua con số 50.000 ca.
Số ca nhiễm tại Mỹ trong ngày 24 tháng 4 là 915.836 ca, trong đó có hơn 50.000 ca tử vong.
Trong khi đó tại châu Âu, Italia ghi nhận thêm 3.021 ca nhiễm, nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 192.994 trường hợp.
Trong đó số ca tử vong là 25.969, tăng 420 ca và số ca hồi phục là 60.498, tăng 2.922 ca.
Còn tại Pháp, số ca tử vong lên tới 22.245 người, tăng 389 ca trong 24 giờ qua.
Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm FDA của Mỹ khuyến cáo không nên sử dụng hai loại thuốc chữa sốt rét.
Trong điều trị các bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2 do có nguy cơ gây ra những vấn đề nghiêm trọng.

Cơ quan này cho biết rõ về tình trạng sử dụng hai loại thuốc ngày càng tăng qua các đơn thuốc.
Kê cho bệnh nhân COVID-19 điều trị ở nhà.
Theo cơ quan này, thuốc hydroxychloroquine từng được Tổng thống Mỹ Donald Trump ca ngợi là vũ khí.
Điều trị bệnh COVID-19, tuy nhiên nó có thể khiến tim đập bất thường một cách nguy hiểm.
Tập đoàn Apple và Google thông báo công nghệ theo dõi tiếp xúc dự kiến được cài đặt trên điện thoại di động.
Dùng hệ điều hành iOS và Android sẽ cho phép người dùng kiểm soát dữ liệu của mình.
Thông báo cũng khẳng định công nghệ này sẽ được xóa bỏ khi đại dịch COVID-19 kết thúc.
Và giới chức y tế có quyền truy cập công nghệ theo dõi tiếp xúc này, nhưng bất cứ ứng dụng nào cũng cần phải có tiêu chuẩn.
Về quyền cá nhân, bảo mật và kiểm soát dữ liệu.